Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev thăm chính thức nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 11.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón trọng thể.
Ngay sau lễ đón, lãnh đạo hai nước đã tiến hành hội đàm.
Để củng cố thực chất quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga.
Hai thủ tướng đã nhất trí tiếp tục tăng cường quan hệ chính trị tin cậy.
Duy trì trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao.
Phối hợp chặt chẽ trong năm 2019 2020, tổ chức thành công năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Nga.
Và 70 năm quan hệ ngoại giao hai nước.
Hai bên sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai hiệu quả hơn nữa Hiệp định Thương mại Tự do.
Giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu, tranh thủ tối đa các thuận lợi ưu đãi.
Để phân đấu tạo bước đột phá trong thương mại đầu tư.
Nâng kim ngạch thương mại song phương lên 10 tỷ usd trong năm 2020.
Có biện pháp hỗ trợ triển khai các dự án hợp tác trọng điểm.
Đặc biệt trong các lĩnh vực dầu khí, năng lượng, công nghiệp, hạ tầng, giao thông, nông nghiệp, du lịch.
Hai bên sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc tăng xuất nhập khẩu các mặt hàng nông thủy sản giữa hai nước.
Hai bên đã trao đổi nhiều vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Trong đó có việc tăng cường nỗ lực nhằm gìn giữ hòa bình, ổn định, bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải, hàng không.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp ở Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế.
cộng mức liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Trên tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC và tiến tới Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.